Kỷ nguyên blockchain và trí tuệ nhân tạo đã và đang và sẽ là một trong những xu thế của thời đại 4.
Nơi mà các doanh nghiệp sẽ phải đối mặt với nhiều cơ hội và thách thức.
Vì vậy, hội nghị lớn về trí tuệ nhân tạo đã được tổ chức tại Hà Nội nhằm giải đáp nhiều băn khoăn của các doanh nghiệp.
Với chủ đề Kỷ nguyên kinh tế, trí tuệ nhân tạo, Hội nghị CEO Summit 2018 diễn ra tại Hà Nội sáng ngày 25 tháng 7.
Đã cung cấp cho cộng đồng doanh nghiệp một cái nhìn toàn cảnh về xu hướng công nghệ mới đang diễn ra hết sức phức tạp.
Cũng như những cách thức quản lý và phương thức quản trị để tận dụng được những cơ hội do trí tuệ nhân tạo mang lại.
Bản thân chúng tôi về doanh nghiệp, chúng tôi rất quan tâm việc này.
Vì sao? Vì đối với Việt Nam chúng ta phải chớp cơ hội và hội nhập trong giai đoạn này.
Rất cần thiết và chúng ta không thể bỏ nhỡ.
Các hãng xung quanh chúng ta, chúng tôi cũng hội thảo.
Không ở đây mà hội thảo quốc tế cũng rất là nhiều.
Để chúng ta thứ nhất là nhìn lại chúng ta ở đâu.
Và bước thứ hai nữa thì chúng ta có thể mang những cái gì để mà ứng dụng ngay tức thì được.
Và đặc biệt là hoạch định cho doanh nghiệp một cái kế hoạch trong tương lai tới.
Mục tiêu của AI đấy là thực hiện cái mục tiêu kinh doanh của doanh nghiệp.
Thứ hai, đặc biệt là không tụt hậu so với các doanh nghiệp khác.
Vì trong ngành vận tải hàng không thì AI là vô cùng quan trọng.
Theo thống kê của công ty cổ phần báo cáo đánh giá Việt Nam.
Hiện có 62,5% doanh nghiệp được khảo sát đang thực hiện thay đổi từng bước.
Sang hệ thống quản trị công nghệ cao.
Trong đó top 5 ứng dụng công nghệ mà doanh nghiệp Việt Nam ưu tiên lựa chọn để đầu tư.
Thì đa số hướng đến Big Data và điện toán đám mây.
Thống kê cũng cho thấy tác dụng của trí tuệ nhân tạo AI trong nhiều phương diện kinh doanh.
Đối với doanh nghiệp, từ tự động cho đến tối ưu hóa kho vận chuyển.
Tăng đến 8% năng suất và 15% doanh thu.
Trí thông minh nhân tạo AI có rất nhiều ứng dụng quan trọng trong nền kinh tế Việt Nam.
Đây là một xu hướng giúp nền kinh tế các bạn tối ưu hóa nguồn lực.
Nâng cao sức cạnh tranh, nhất là đầu tư cho các chiến lược phát triển bền vững trong tương lai.
Chúng tôi đã chứng minh được trí tuệ nhân tạo đã giúp tăng đến 8% năng suất.
Và 15% doanh thu cho doanh nghiệp.
Việt Nam có nhiều tiền đề để phát triển trí thông minh nhân tạo.
Từ nguồn dân số trẻ có tư duy cởi mở, có điều kiện về nền tảng học vấn.
Cho đến hạ tầng công nghệ thông tin, viễn thông và truyền thông phát triển mạnh mẽ.
Tạo vị thế cho quốc gia trên trường quốc tế.
Với những điều kiện như vậy, các lãnh đạo doanh nghiệp sẽ là những người tiên phong.
Thay đổi khả năng thích ứng, tận dụng được tiềm lực sẵn có.
Đưa Việt Nam trở thành một trong những nước tiên tiến và tiên phong.
trong trí tuệ nhân tạo
Nhân tạo.